Cũng trong ngày 8 tháng 10, quan chức chính quyền khu vực tỉnh Zaporizhia thân Nga, ông Vladimir Rogov cho biết đợt pháo kích của lực lượng vũ trang Ukraine đã dẫn đến hư hỏng đường dây tải điện cuối cùng kết nối hệ thống năng lượng Ukraine và nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia.
Trong khi đó, theo hãng tin Sputnik, ngày 8 tháng 10, Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA Rafael Grossi cho biết, đầu tuần tới ông sẽ thăm Nga và sau đó trở lại Kiev, Ukraine để tham vấn thêm về việc triển khai vùng an toàn xung quanh nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia.
Lãnh đạo IAEA nêu rõ, nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia phải được bảo vệ và chuyến đi tới của ông là để thống nhất về vấn đề đảm bảo an toàn hạt nhân cùng khu vực bảo vệ an ninh xung quanh nhà máy.
Theo thông báo cùng ngày của IAEA, đường dây tải điện cuối cùng kết nối hệ thống năng lượng Ukraine và nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia đã bị hư hỏng trong các cuộc pháo kích và nhà máy tự động chuyển sang vận hành các máy phát điện.